Xã Long Mỹ, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long cho biết địa phương đã tổ chức đoàn đến thăm hỏi.
Chia buồn với gia đình có hai bé tử vong do bị đuối nước xảy ra vào chiều ngày 10 tháng 8.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 10 tháng 8, người dân phát hiện tại cầu Bến Mé, tại cầu Mé sông.
Thuộc khu vực ấp Long Khánh, xã Long Mỹ, huyện Mang Thít có hai bé bị đuối nước nên đã hô hoán.
Lúc này một số người dân gần đó đã nhanh chóng tổ chức lặn tìm và phát hiện thi thể của hai bé.
Cách hiện trường không xa. Hai nạn nhân bị đuối nước tử vong gồm một bé sinh năm 2011 và một bé sinh năm hai nghìn.
Được biết hai bé là hai chị em cùng mẹ khác cha, sau khi đi nghỉ hè, cùng mẹ về quê chơi và đã xảy ra sự việc đau lòng nói trên.